Đây là nội dung trong công điện của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm an toàn hàng không.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cảng hàng không và Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Có các giải pháp, phương án quản lý vùng trời khu vực lân cận cảng hàng không, sân bay.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Quốc phòng, các cơ quan liên quan.
Giả soát lại quy định về quản lý, giám sát và xử lý vi phạm lĩnh vực liên quan đến phương tiện bay không người lái.
Trong 2 tháng vừa qua đã liên tiếp xảy ra hai vụ máy bay bị móp mũi, che radar thời tiết.
Nhưng không có biểu hiện va đập của chim trời.
Sau khi báo chí và mạng xã hội đăng tải về những vị trí xuất hiện đá ba gian dạng cột như gành đá đĩa.
Tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên. Nhiều người dân và du khách đã tìm đến đây để tìm hiểu, khám phá, chụp ảnh.
Tuy nhiên, do khu vực này nằm trong phạm vi mỏ nên tiềm ẩn nhiều mối nguy sạt lở.
Khu vực được ví như gành đá đĩa trên cạn thuộc thôn Phú Liên, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Tại đây, trong quá trình khai thác đá và hoàn nguyên môi trường mỏ, công ty cổ phần xây dựng giao thông Phú Yên.
Đã phát hiện nhiều vỉa đá, vách đá ba gian dạng cột giống như gành đá đĩa.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, các ngành chức năng đã tiến hành khảo sát, đánh giá tiềm năng các vị trí này.
Để có hướng bảo vệ phát huy.
Tuy nhiên do hiếu kỳ và tò mò, nhiều người dân và du khách đã tìm đến đây để tìm hiểu, khám phá và chụp ảnh lưu niệm.
Trong khi đây là khu vực khai thác mỏ đang trong quá trình hoàn nguyên môi trường.
Việc nhiều người dân tìm đến đây tiềm ẩn nhiều mối nguy do sạt lở đất đá rất nguy hiểm, nhất là trong mùa mưa này.
Công ty cũng đã tiến hành cấm các biển cảnh báo để khuyến cáo người dân không vào vị trí mỏ.
Sau khi được đầu tư bảo vệ, khai thác mới, có thể phục vụ nhu cầu tham quan.
Liên quan đến vấn đề khắc phục sự cố chìm tàu 8.000 tấn chở 300 container bị chìm trên sông Lòng Tàu vào ngày 19 tháng 10.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu vào ngày 25 tháng 11 tới đây.
Các đơn vị phải thông luồng một chiều hướng thành phố Hồ Chí Minh ra phao số 0 của Vũng Tàu.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu việc trục vớt cần phải được thực hiện khẩn trương.
Để giải phóng toàn bộ luồng trước ngày 15 tháng 12.
Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm và các đơn vị liên quan phải tăng cường giám sát.
Để công tác trục vớt được nhanh chóng và an toàn.
Đến thời điểm này, các vấn đề liên quan đến sự cố tràn dầu đã được xử lý tốt.
Chưa ghi nhận bất cứ tác động nào liên quan đến vấn đề này.
Từ đầu năm 2019 đến nay, tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra 6 vụ cháy liên quan đến nhà chung cư, nhà cao tầng.
Mới đây nhất là vụ cháy tại trung cư Block B3, Block 3B, trung cư Làng Cá ở phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Thực tế này cho thấy là công tác.
Phòng cháy chữa cháy tại một số trung cư, nhà cao tầng vẫn còn nhiều hạn chế.
Thành phố Đà Nẵng có 56 khu chung cư các loại với tổng số hơn 13.200 căn hộ.
Những năm qua, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố luôn đẩy mạnh công tác phòng ngừa đến cơ sở địa phương.
Đặc biệt là những hộ sống tại chung cư.
Tuy nhiên, công tác phòng cháy chữa cháy tại các tòa nhà chung cư cao tầng ở Đà Nẵng vẫn tồn tại nhiều hạn chế bất cập. Trong quá trình hoạt động thì có một số công trình nhà cao tầng chủ đầu tư đã tự ý thay đổi công năng.

Nhiều lý do, những cái vật dụng người ta để hành lang này, rồi lối thoát hiểm này là người ta để thường xuyên.
Hiện nay đa phần tại các chung cư, nhà cao tầng của Đà Nẵng chưa thành lập lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Hoặc có thành lập nhưng không duy trì hoạt động.
Chủ đầu tư tòa nhà không bàn giao đầy đủ hồ sơ thiết kế công trình cho ban quản lý khu nhà.
Gây khó khăn cho công tác kiểm tra, bảo trì, bảo dưỡng công trình phòng cháy chữa cháy.
Nhiều khu chung cư, hệ thống trang thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy đã hư hỏng.
Nhưng chủ đầu tư vẫn không mua sắm thay mới.
trách nhiệm của người đồng đạo quốc sở là phải thực hiện công tác tự kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy
Và phải tự chịu trách nhiệm đối với kết quả kiểm tra của mình đối với lại công tác phòng cháy cháy tại cơ sở.
Và người đứng đầu cơ sở phải thường xuyên phối hợp với lại lực lượng cảnh sát phòng cháy trong công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy của tòa nhà là luôn luôn đảm bảo, dù rằng mấy anh đến đây là kiểm tra đột xuất.
Còn về cái nhược điểm thì chắc có lẽ là mình cũng phải là luôn luôn thường xuyên theo dõi và cập nhật.
Với những tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, nhà cao tầng.
Thời gian tới, công tác tuyên truyền sẽ được lực lượng phòng cháy chữa cháy tiếp tục thực hiện.
Qua đó góp phần hạn chế thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Nâng cao nhận thức của người dân trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
đặc biệt trong dịp cuối năm.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng phạm ba tội danh khác nhau.
Bị truy nã về tội hủy hoại tài sản.
Và phải nhận mức án 8 năm tù giam là đối tượng Võ Thị Kiều Loan.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú và chỗ ở trước khi trốn.
Tại ấp Tân Tiến, xã Dục Tượng, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Cao 1m60, sống mũi lõm, dái tai vuông, nếp tay dưới rô và có nốt ruồi ngay đuôi mắt phải.
Còn bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận mức án 6 tháng tù giam là đối tượng Hà Hoàng Huy.
Sinh ngày 22 tháng 10 năm 1986.
Hộ khẩu thường trú và chỗ ở trước khi trốn.
Tại số 1 ấp Vĩnh Phú, xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Cao 1m68, sống mũi thẳng, dái tai trúc, nếp tay dưới rô.
Và có sẹo thẳng 2 cm, cách 3 cm trên trước lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Lắc sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Thoại, xã Biển Bạch, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Bị truy nã về tội đánh bạc với mức án 6 tháng tù giam.
Đối tượng này cao 1m69, sống mũi thẳng, dái tai trúc, nếp tai dưới rô.
Và có sẹo thẳng 2 cm ngay sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé